Thực hiện quyết định số 2230 của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2016, sáng 1 tháng 12, 4.180 phạm nhân đã được đặc xá tha trước thời hạn và 204 người được hoãn tạm đình chỉ chấp hành hình phạt tù.
Quyết định đặc xá của Chủ tịch nước dành cho các phạm nhân và mọi người đều có cơ hội như nhau, không phân biệt giới tính, tôn giáo, quốc tịch, lứa tuổi, nghề nghiệp.
Điều kiện đặc xá năm nay có một số điều chặt chẽ hơn trước.
Những năm trước, phạm nhân thi hành 1/3 thời gian chấp hành án thì có thể đưa vào điều kiện xem xét.
Nhưng năm nay, phạm nhân phải chấp hành 1/2 thời gian chấp hành án thì mới được xem xét.
Theo Trung tướng Nguyễn Ngọc Bằng, Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an.
Thì các phạm nhân được xem xét đặc xá lần này đều bảo đảm quy trình và công bằng.
Mọi các phạm nhân được xét đặc xá đảm bảo đầy đủ cái quy trình.
Và cái kết quả là chúng tôi với mục đích là công bằng và minh bạch rõ ràng.
Những người mà đủ điều kiện thì dứt khoát là phải được đặc xá.
Và những người không đủ điều kiện thì không thể nào có thể đưa vào đặc xá được.
Tại trại giam Phú Sơn 4, trong đợt đặc xá này có 97 phạm nhân được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Các phạm nhân mới nhận quyết định đều mong muốn những phạm nhân chưa được nhận quyết định đặc xá lần này.
Sẽ cải tạo tốt hơn để sớm được hưởng khoan hồng.
Họ. Tôi cũng có một lời nhắn nhủ.
Phạm nhân ở tại Phú Sơn 4 này nhận rõ tội lỗi, yên tâm cải tạo.
Để được sớm hưởng sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Và để sớm trở về với gia đình và cộng đồng xã hội.
Khi mà một phạm nhân ở trong đội được đặc xá thì là người quản giáo phụ trách trực tiếp thì là rất là vinh hạnh.
Bởi vì mình đã có một cái quá trình giáo dục cho phạm nhân, cảm hóa phạm nhân.
Để cho họ nhận thức rõ được cái tội.
Lỗi, họ yên tâm.
Tư tưởng trong cải tạo, chấp hành tốt cái nội quy của trại giam.
Và tham gia các phong trào đầy đủ để được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Giáo dục họ tốt để trở về với địa phương, trở thành những người công dân lương thiện có ích cho xã hội.
Sau khi nhận quyết định đặc xá, các phạm nhân đã được trả lại quyền công dân.
Mong muốn của họ giờ đây là không vi phạm pháp luật để làm người có ích cho xã hội.
Sau khi ra tù thì em sẽ tìm công việc phù hợp.
Bản thân mình sẽ không vi phạm pháp luật nữa.
Tôi ra đi về đến nhà tôi chỉ có là cùng gia đình là sẽ chăn nuôi.
Và tôi sẽ không vi phạm vào con đường pháp luật nữa.
Tôi sẽ ở nhà làm người lương thiện thôi ạ.
Với những gì đã phấn đấu học tập, lao động, cải tạo tiến bộ ở trại giam.
Xin chúc những người được đặc xá lần này sẽ vượt qua những mặc cảm về tâm lý.
Vững vàng trong cuộc sống, sớm tìm được công việc cho mình để làm người có ích.
Cho xã hội.